Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia cho biết, trong 9 tháng qua, 14 tỉnh thành phố phía Bắc thu nộp ngân sách nhà nước từ công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả gần 1.774 tỷ đồng.
Cụ thể, trên một số địa bàn trọng điểm, nổi lên hoạt động buôn lậu, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, pháo nổ, than, quặng, khoáng sản, hàng điện tử, điện lạnh, hàng gia dụng, nông sản, dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Thuốc bảo vệ thực vật, hàng hóa nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, hàng xâm phạm sở hữu trí tuệ, gây mất trật tự an toàn xã hội, gây ô nhiễm môi trường, thất thu ngân sách nhà nước.
Văn phòng Ban chỉ đạo 389 quốc gia đưa ra 6 nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm 2019.
Trong đó chú trọng tập trung công tác xây dựng lực lượng, xử lý những vấn đề nóng nổi cộm xảy ra trên địa bàn, kịp thời phát hiện, điều tra, xử lý nghiêm minh vụ việc vi phạm, tiếp tục rà soát, tổng hợp kiến nghị sửa đổi, bổ sung quy định của pháp luật trong lĩnh vực chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả còn chồng chéo chưa đồng bộ.